Phải lên tách Ủy ban Chứng khoán Nhà nước trực thuộc Chính phủ. Một là để tách bạch cái việc này ra. Vấn đề thứ hai ấy, là để cho tất cả cái việc tổ chức thực hiện nó được nhanh hơn, nó đáp ứng được yêu cầu hơn và quan trọng nhất là tạo được một sự minh bạch. Nhà nước không nên can thiệp sâu vào các hoạt động của các ví dụ của doanh nghiệp, của các cái tổ chức tài chính trung gian và dẫn đến thị trường nó sẽ được minh bạch hơn. Nhiều đại biểu cũng cho rằng cần mạnh tay khi xử lý hành vi thao túng thị trường chứng khoán để ngăn chặn hành vi trục lợi này. Quy định về xử phạt ấy đã có từ trước đến nay. Tuy nhiên thì hàng tuần vẫn diễn ra rất nhiều những vi phạm và thậm chí người ta chấp nhận cái diện xử phạt hành chính đó để nó kiếm lợi từ cái vi phạm này. Trong dự thảo này thì nó không chỉ nâng cái mức phạt là từ 1,5 tỷ cho cá nhân với 3 tỷ cho tổ chức cho những hành vi thông thường, mà nếu như cái hành vi phạm đó mà lại còn mang lại cái thu lợi thì cái nguồn thu lợi này là phạt gấp 10 lần. Tôi cho rằng là cái việc này ấy, nó sẽ ngăn chặn được cái chuyện là người ta cố tình vi phạm để kiếm lợi. Những cái giao dịch của họ nó thường xuyên xảy ra liên tục, thậm chí có những giao dịch khớp lệnh cực kỳ lớn. Và như vậy nếu một cái hành vi đấy mà một nếu mà người ta đã tiếp tục là làm vi phạm đấy thì một là để tức là giảm cái niềm tin của các nhà đầu tư vào thị trường, tức là ảnh hưởng đến về tâm lý. Vấn đề thứ hai, thực sự nó có sự trục lợi, đúng không ạ? Và nếu mà trục lợi như vậy mà chúng ta không tăng cái cường cái cơ chế xử phạt này lên thì rõ là bị nhờn. Bởi vì nếu như bây giờ chúng ta xử phạt ví dụ một hành vi người ta thao túng, người ta trục lợi cỡ khoảng được vài chục tỷ mà chúng ta phạt hành chính có độ 1,5 tỷ đến 2 tỷ thì nó không đáp ứng được yêu cầu. Vậy thì chúng ta phải chế tài xử phạt thật cao lên. Tiếp ông Kim Hak Young, Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Hàn Việt vào hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam luôn coi trọng thúc đẩy quan hệ hợp tác sâu rộng với Hàn Quốc, mong muốn phối hợp chặt chẽ với phía Hàn Quốc nhằm không ngừng phát triển quan hệ đối tác hợp.
Thủ tướng nêu rõ, quan hệ hai nước đang phát triển mạnh mẽ, sâu rộng, hiệu quả, thành công trên nhiều lĩnh vực, tin cậy chính trị và sự hiểu biết lẫn nhau ngày càng được củng cố và tăng cường.
Việt Nam đặc biệt quan tâm thế hệ trẻ hai nước, đánh giá cao vai trò của các nghị sĩ thuộc nhóm nghị sĩ hữu nghị Hàn Quốc Việt Nam và Việt Nam Hàn Quốc.
Ông Kim Hak Young cảm ơn Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và nhân dân Việt Nam đã tạo điều kiện cho các doanh nghiệp và người dân Hàn Quốc làm ăn, sinh sống thuận lợi tại Việt Nam.
Ông cho biết cuối năm nay, Hàn Quốc tổ chức hội nghị cấp cao kỷ niệm 30 năm quan hệ ASEAN Hàn Quốc.
Nhân dịp này, Hàn Quốc mong muốn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tham dự sự kiện này.
Ông cũng bày tỏ quyết tâm nỗ lực mạnh mẽ cùng với các nghị sĩ trong nhóm.
Đóng góp tích cực vào phát triển quan hệ hai nước.
Thủ tướng đề nghị hai bên nỗ lực hơn nữa, đóng góp hết sức mình vào vun đắp.
Phát triển mối quan hệ Việt Nam Hàn Quốc.
Trước hết phấn đấu đưa kim ngạch thương mại song phương lên 100 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Chia sẻ hợp tác với nhau nhiều lĩnh vực vấn đề.
Do đó, vai trò của cá nhân, chủ tịch và các nghị sĩ của nhóm nghị sĩ là hết sức quan trọng.
Sáng nay tại Hà Nội, Tổng cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình phối hợp với báo Đại biểu Nhân dân.
Tổ chức tọa đàm trực tuyến Dân số và phát triển, cơ hội và thách thức mới.
Nghị quyết số 21 của hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Về công tác dân số trong tình hình mới đã chỉ rõ.
Tiếp tục chuyển trọng tâm chính sách dân số.
Từ kế hoạch hóa gia đình sang dân số và phát triển.
Chính phủ cũng đã ra nghị quyết số 137 để thực hiện nghị quyết 21.
Tuy nhiên, qua theo dõi của Tổng cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình.
Đến nay vẫn còn 30 tỉnh thành chưa ban hành chương trình hành động.
Hai tỉnh thành chưa ban hành kế hoạch hành động.
Đây là một trong những khó khăn cần phải giải quyết.
Để thực hiện hóa các mục tiêu của công tác dân số trong thời gian tới.
Tọa đàm trực tuyến với chủ đề Dân số và phát triển, cơ hội và thách thức mới.
Nhằm trao đổi thu nhận ý kiến đại biểu Quốc hội.
Chuyên gia, nhà quản lý, cử tri về những thành tiệu đáng ghi nhận.
Mà công tác dân số nước ta đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời tìm ra những tồn tại và đề ra giải pháp.
Để thực hiện công tác dân số một cách có hiệu quả trong tình hình mới.
Chuyển sang một thông tin liên quan đến thời tiết.
Từ chiều tối và đêm nay ngày 13 tháng 6.
Do ảnh hưởng của kết hợp với vùng hội tụ gió lên đến mức 5.000 m.
Nên Bắc Bộ có mưa vừa, có nơi mưa to.
Và rải rác có rông. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Dự báo hôm nay ngày 13 tháng 6.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên khu vực vùng núi phía Bắc.
Có mưa to đến rất to, lượng mưa từ 30 đến 80 mm trên 12 giờ.
Có nơi trên 100 mm trên 12 giờ.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo.
Trên các sông suối, vùng núi phía Bắc có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Với biên độ lũ lên từ 2 đến 3 mét.
Lũ trên sông Bằng.
Bằng Giang có khả năng lên mức báo động 2.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi.
Đặc biệt là các tỉnh Hà Giang, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Cao Bằng, Bắc Cạn, Yên Bái, Lào Cai.
Ngập lụt vùng trũng ở khu vực trên.
Sức khỏe các nạn nhân.
Ngạt khí tại thành phố Hồ Chí Minh đã ổn định.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa hoàn tất cáo trạng số 45, truy tố bị can Lê Quang Thung, sinh năm 19.
Nguyên Tổng Giám đốc, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam.
Về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng bị truy tố về tội danh với bị can Lê Quang Thung trong vụ án này còn có 4 bị can khác gồm Nguyễn Thành Châu.
Nguyên Tổng Giám đốc, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tổng công ty Cao su Đồng Nai.
Nguyễn Hồng Phú, nguyên giám đốc, nguyên chủ tịch hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cao su Phú Riềng.
Nguyên Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam.
Nguyễn Văn Minh, nguyên kế toán trưởng công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tổng công ty Cao su Đồng Nai.
Và Hoàng Văn Sơn, kế toán trưởng công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cao su Phú Riềng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, trong thời gian từ năm 2007 đến năm 2008.
Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam không có chủ trương thành lập, góp vốn vào công ty cổ phần chế biến.
Và xuất khẩu thủy sản Đồng Tháp, gọi tắt là công ty thủy sản Đồng Tháp.
Tuy nhiên, Lê Quang Thung đã đứng ra tổ chức thành lập công ty thủy sản Đồng Tháp.
Không phải là ngành nghề kinh doanh chính của Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam.
Sau khi thành lập, lợi dụng chức vụ là tổng giám đốc, Lê Quang Thung đã chỉ đạo lãnh đạo nhiều đơn vị.
Thuộc tập đoàn thực hiện việc góp vốn vào công ty thủy sản Đồng Tháp 22,4 tỷ đồng bằng nguồn quỹ phúc lợi.
Nguyễn Hồng Phú đã quyết định và chỉ đạo Hoàng Văn Sơn, kế toán trưởng công ty cao su Phú Riềng.
Thực hiện việc góp vốn vào công ty thủy sản Đồng Tháp 20,8 tỷ đồng bằng nguồn quỹ phúc lợi.
Hành vi này đã dẫn đến hậu quả công ty cao su Đồng Nai và công ty cao su Phú Riềng không thu hồi được số tiền góp vốn.
Gây thiệt hại cho nhà nước 43,2 tỷ đồng.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành quyết định đình chỉ công tác đối với ông Lê Tấn Hùng là Tổng giám đốc Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Quyết định do Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Thanh Liêm ký đã nêu rõ ông Lê Tấn Hùng đã có các sai phạm.
Được thanh tra thành phố, kiểm toán nhà nước và Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố kết luận đã thể hiện vi phạm pháp luật kéo dài.
Thiếu trách nhiệm khắc phục hậu quả, không đủ phẩm chất để tiếp tục lãnh đạo, điều hành tổng công ty.
Quyết định đình chỉ công tác ông Hùng căn cứ kết luận của Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và đề nghị của Sở Nội vụ ngày 11 tháng 6 năm 2019.
Trước đó, Thanh tra thành phố đã chỉ ra sai phạm của ông Hùng trong điều hành Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn khi cùng kế toán trưởng ký chi khống hơn 13 tỷ đồng cho cán bộ đi học tập nước ngoài.
Kiểm toán nhà nước cũng xác định Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn do ông Hùng làm tổng giám đốc có 3 sai phạm về cho thuê đất.
Hợp tác đầu tư khi chưa có ý kiến của cơ quan thẩm quyền và đầu tư kinh doanh trên đất ngoài ngành. Ông Hùng là em trai nguyên Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Lê Thanh Hải.
Trước khi giữ chức Tổng giám đốc Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn, ông Hùng là chỉ huy trưởng lực lượng thanh niên xung phong Thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 12 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra nhóm người Trung Quốc giả danh công an Trung Quốc lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên địa bàn.
Qua kiểm tra hành chính căn nhà ở địa chỉ 251 Võ Văn Hát, phường Long Trường, quận 9, công an phát hiện 20 đối tượng người Trung Quốc, trong đó có 8 đối tượng người Đài Loan.
Cùng số tang vật gồm 221 tờ tài liệu chứa nội dung kịch bản giả danh công an Trung Quốc để lừa đảo, hai bản sao giả mạo giấy chứng nhận công an Trung Quốc.
26 máy tính bảng iPad, 46 điện thoại di động, 6 máy tính xách tay và nhiều thiết bị công nghệ phát Wi-Fi, Decom 4G.
bước đầu các đối tượng thừa nhận hay không
Bước đầu, các đối tượng thừa nhận hành vi sử dụng công nghệ cao để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn bố trí các tấm đệm mút lớn xung quanh khu vách tường của căn hộ để cách âm, phục vụ quá trình thực hiện hành vi giả danh cơ quan nhà nước để lừa đảo.
Cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ sai phạm, xử lý theo quy định pháp luật.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết vào chiều ngày 12 tháng 6, đơn vị đã phá 5 tụ điểm ma túy tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Năm tụ điểm ma túy này được phát hiện tại tổ dân số phố 2, đường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Thời điểm kiểm tra tại 5 tụ điểm trên, lực lượng chức năng đã bắt 31 đối tượng và thu giữ hơn 100 gói nghi là heroin và ma túy đá.
Hiện Công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục đấu tranh sàng lọc các đối tượng bị bắt giữ, đồng thời giám định số tang vật bị thu giữ để mở rộng điều tra và hoàn tất hồ sơ xử lý các đối tượng.
Hôm nay, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã tiến hành trục vớt và tiêu hủy số lượng lợn chết do người dân vứt xuống suối Chùa, đoạn thuộc địa phận phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Hành động này khiến cho nguy cơ dịch bệnh tiếp tục lây lan là rất cao nếu không được ngăn chặn kịp thời và xử lý.
Theo đó, trước phản ánh của người dân về việc một số con lợn chết được vứt xuống suối Chùa, lực lượng chức năng của tỉnh Đồng Nai đã có mặt tại hiện trường. Qua kiểm tra ghi nhận có 6 con lợn chết.
Với trọng lượng khoảng 100 kg một con được vứt xuống dòng suối. Tất cả lợn chết đang trong tình trạng trương phình, phân hủy, bốc mùi hôi thối.
Lực lượng chức năng đã vớt toàn bộ lợn chết lên bờ, đồng thời tiến hành tiêu hủy theo đúng quy định. Hành vi vứt lợn chết xuống suối cần phải ngăn chặn kịp thời, xử lý nghiêm để tránh dịch tiếp tục bùng phát và lây lan.
Liên quan đến vụ việc 7 người trong một gia đình ở thành phố Hồ Chí Minh nhập viện cấp cứu nghi bị ngạt khí từ máy phát điện, trong đó có một bé gái đã tử vong.
Sáng nay, tình hình sức khỏe của các nạn nhân còn lại đã ổn định trở lại, hiện đang tiếp tục điều trị tại Bệnh viện quận Thủ Đức.
Thông tin từ Bệnh viện quận Thủ Đức vào 13 h 30 phút ngày 12 tháng 6, bệnh viện có tiếp nhận 7 bệnh nhân, trong đó có 6 trẻ em và một bà cụ 61 tuổi, cấp cứu trong tình trạng suy hô hấp cấp, ngộ độc khí.
Các bác sĩ ngay sau đó đã tích cực điều trị. Tuy nhiên, một bé gái sinh năm 2011 đã tử vong, các bệnh nhân còn lại sức khỏe đã dần ổn định.
Bé đó là nhập viện trong tình trạng là ngưng tim ngưng thở trước nhập viện rồi. Khi vô khoa cấp cứu thì mạch bằng không, huyết áp bằng không. Khoa cấp cứu tiến hành hồi sức tim phổi khoảng 1 giờ đồng hồ. Tuy nhiên bé này không qua khỏi. Sức khỏe hiện tại của các bé thì hiện tại đang diễn tiến tốt.
Trước đó, tại căn nhà trên đường số 43 phường Hiệp Bình Phước, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, người nhà phát hiện 7 người, gồm cụ bà Trần Thị Phụng và 6 người cháu bị ngất xỉu, có biểu hiện ngạt thở.
Được biết gia đình có sử dụng máy phát điện để phục vụ sinh hoạt. Lúc các nạn nhân bị ngạt, máy phát điện đang hoạt động. Nhiều khả năng nguyên nhân là do bị ngạt khí máy phát điện. Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành khám nghiệm hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ việc.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam khu vực 2 vừa cứu nạn thuyền viên trên tàu Berg Japan, quốc tịch Liberia, trong lúc đang trên hành trình từ Trung Quốc đến Singapore. Khi đang đi qua vùng biển Đà Nẵng thì gặp nạn.
Thuyền viên bị nạn là anh Ankare Peter, người Philippines, 46 tuổi, là thủy thủ trưởng của tàu. Tai nạn khiến cho anh này bị đa chấn thương nghiêm trọng. Ngay sau khi nhận được thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam khu vực 2 đã yêu cầu thuyền trưởng giữ liên lạc, hướng dẫn hải trình cho tàu chuyển hướng về Đà Nẵng.
Rạng sáng ngày 13 tháng 6, thuyền viên trên tàu đã được lực lượng tìm kiếm cứu nạn hàng hải đưa về đến Đà Nẵng an toàn và bàn giao cho trung tâm cấp cứu 115 thành phố Đà Nẵng.
Chuyển vào bệnh viện địa phương để tiếp tục điều trị. Thưa quý vị, trong vài ngày qua, hai hộ dân tại tỉnh Lâm Đồng rất bức xúc và xót xa nhìn hơn 90.000 cây cà chua đang chĩu quả bỗng dưng lâm bệnh rồi chết bất thường. Nguyên nhân của vụ việc đang được cơ quan chức năng xác minh làm rõ.
Vụ việc xảy ra tại khu vực thôn Cambute, xã Tu Cha, huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng, làm trên 30.000 m2 với hơn 90.000 cà chua giống ghép Rita.
Hai nông hộ Nguyễn Minh Hòa và Thân Thái Bình trong thời kỳ chuẩn bị cho thu hoạch quả bị chết bất thường, gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Theo ghi nhận hiện trường, toàn bộ diện tích cà chua đang trĩu quả của hai nông hộ nằm tách biệt với khu dân cư tại thôn Cambute, xã Tu Cha đang trong tình trạng đứng cây xoan đọt là héo rũ.
Trong số này có hơn 1/3 diện tích đã bị cháy lá, thân cây héo rũ, rụng trái, triệu chứng như bị phun thuốc diệt cỏ.
Trước cách đây 10 ngày thì tôi có thấy hiện tượng là đọt.
Nó bị vàng xong nó cum lại, sau 2-3 ngày sau thì nó đuôi luôn, nó không lên nữa.
Giờ nó sâu 4-5 ngày sau thì nó vàng xong rồi bây giờ thì nó chết luôn rồi.
Nhưng ban đầu thì này làm lâu thì cũng biết là nhìn là hiện tượng là bị giống như thuốc cỏ.
Tôi vô tôi thấy cây cà nó bị xoắn đọt, tôi nghi là có người đổ thuốc cỏ.
Tiền cây chết và thiệt hại là số tiền 500 triệu.
Mới tính vốn đầu tư thôi đó.
Liên quan vụ việc.
Ông Hòa đã có đơn trình báo với cơ quan chức năng của huyện Đơn Dương.
Và chiều ngày 12 tháng 6, cơ quan công an huyện Đơn Dương cũng đã vào cuộc xác minh làm rõ.
trong phần tin quốc tế mexico triển khai sáu quân tới biên giới ngăn dòng người di cơ

Quốc hội Syri vừa thông qua dự luật trao quyền quản lý cảng Tartus lớn nhất Syri cho một công ty xây dựng của Nga với thời hạn 49 năm.
Công ty này có kế hoạch đầu tư 500 triệu đô la Mỹ để mở rộng cảng.
Cảng Tartus vốn là điểm tiếp nhiên liệu cho tàu chiến Nga trên Địa Trung Hải.
Nga cũng đã thiết lập một căn cứ hải quân ở cảng này.
Thông qua hợp đồng quản lý, vận hành và phát triển, Tartus sẽ trở thành một cứ điểm thiết yếu cho các hoạt động khai thác và vận chuyển dầu của Nga tại Địa Trung Hải, cửa ngõ kết nối châu Âu trên biển.
Trong khi đó, công ty Stroytransgaz cũng được miễn đóng phí hải quan và thuế nhập khẩu trong giai đoạn cảng Tartus được mở rộng, dự kiến sẽ diễn ra trong 6 năm.
Ngoài ra, Nga còn định xây một sân bay ở thành phố ven biển Tartus và một nhà máy sản xuất vaccine.
Về phía Syri, đây được xem là một thương vụ cùng thắng.
Bởi việc cho thuê cảng Tartus sẽ mở ra con đường tiếp vận lương thực hàng hóa từ Nga vào Syria.
Mexico đang đẩy mạnh việc thực thi thỏa thuận người di cư với Mỹ nhằm tránh bị áp 5% thuế nhập khẩu hàng hóa.
Theo đó, 6.000 quân thuộc lực lượng vệ binh quốc gia Mexico đã được triển khai tới khu vực biên giới phía Nam giáp với Guatemala để ngăn chặn dòng người di cư bất hợp pháp.
Bên cạnh việc triển khai lực lượng vệ binh quốc gia tới 11 thị trấn giáp biên giới với Guatemala.
Mexico cũng sẽ đưa ra một chương trình tạo việc làm và bảo vệ nhân quyền đối với những người di cư trong quá trình đợi xét duyệt xin tị nạn tại Mỹ.
Trong tuần này, Mexico sẽ tiến hành thảo luận với các cơ quan chức năng của các quốc gia Trung Mỹ gồm El Salvador, Honduras và Guatemala.
Về kế hoạch mới theo thỏa thuận di cư với Mỹ nhằm giải quyết gốc rễ vấn đề này.
Trong trường hợp Mexico không hành động hiệu quả khi kết quả cụ thể được đánh giá trong vòng 45 ngày.
thì đề xuất nước thứ ba an toàn của Mỹ sẽ được đưa trở lại bàn đàm phán.
Hôm nay lại xảy ra một vụ xe ô tô lao vào một nhóm 17 trẻ mẫu giáo tại miền Tây Nhật Bản, khiến hai bé gái bị thương.
Nữ tài xế 69 tuổi đã bị bắt giữ ngay tại hiện trường vì bị tình nghi lái xe thiếu tập trung.
Nhóm trẻ bị ô tô lao vào khi đang đi bộ dọc lề đường ở thành phố Nishinomiya để đến một công viên gần trường học ở tỉnh Hyogo.
Sau khi tai nạn xảy ra.
Hai bé gái đã lập tức được đưa vào bệnh viện cấp cứu vì bị thương. Trong đó một bé bị gãy xương vai, trong khi chưa xác định được tình trạng của bé còn lại.
Ngày 8 tháng 5 vừa qua, một nữ lái xe đã gây ra vụ tai nạn khiến hàng chục học sinh mẫu giáo và cô giáo tại thành phố Otsu, tỉnh Shiga bị thương.
Trong đó hai em đã tử vong vì vết thương quá nặng.
Cảnh sát sau đó đã bắt giữ hai người phụ nữ 52 tuổi và 62 tuổi lái hai ô tô liên quan trực tiếp tới vụ tai nạn.
Theo cảnh sát quốc gia Nhật Bản.
Năm 2016, tại nước này xảy ra 965 vụ tai nạn giao thông gây chết người do các lái xe ở độ tuổi trên 65 gây ra.
Số vụ tai nạn này chiếm hơn 25% tổng số vụ tai nạn giao thông gây chết người trong cùng năm ở Nhật Bản.
Sau khi được Thượng viện của bang thông qua, dự luật cho phép mang thai hộ có trả tiền của tiểu bang New York, Mỹ.
Ngay lập tức vấp phải sự phản đối mạnh mẽ của các nhà hoạt động nữ quyền.
Cho tới nay, dù nhiều bang của Mỹ đã cho phép mang thai hộ.
Vẫn gây tranh cãi rất gay gắt ở việc liên quan tới các vấn đề như là quyền của phụ nữ.
Quyền của người đồng tính và quyền tự chủ về thân thể của mỗi người.
Trong khi dự luật được nhiều người coi là cấp tiến thừa nhận tầm quan trọng của cộng đồng người đồng tính đối với bang New York.
Và đánh dấu sự tiến bộ về quyền con người nói chung.
Thì nhiều nữ nghị sĩ đã lên tiếng phản đối, cho rằng mang thai hộ có trả tiền biến cơ thể người phụ nữ trở thành món hàng.
Và khiến những phụ nữ nghèo buộc phải chọn để có thêm.
Thu nhập. Chi phí cho một ca mang thai hộ ở Mỹ trong khoảng từ 20.000 đến 200.000 đô la. Tại Mỹ, trong giai đoạn 1999-2014 đã có 18.400 trẻ sơ sinh được sinh bằng phương pháp mang thai hộ.
Mà người mang thai hộ không có quan hệ huyết thống với thai nhi.
Châu Âu cũng không thể tránh khỏi vấn nạn thuốc giả dù là thị trường khó tính.
Theo báo cáo của cơ quan cảnh sát của Liên minh châu Âu EU, Europol.
Tình trạng thuốc giả đang ngày càng gia tăng ở châu Âu và khiến cho ngành dược phẩm của châu lục này thiệt hại hơn 10 tỷ euro.
Tương đương với khoảng 11,3 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Theo Europol, bốn loại thuốc bị làm giả nhiều nhất là thuốc cường dương, thực phẩm chức năng, thuốc giảm cân.
Và các loại bột để kích thích phát triển cơ bắp của giới tập thể dục thể thao.
Sự bùng nổ của thị trường trực tuyến khiến giao dịch thuốc giả dễ dàng hơn.
Nhưng lại gây khó khăn cho cơ quan chức năng để lần ra dấu vết.
Năm 2018, các cơ quan thực thi pháp luật của châu Âu đã thu giữ một lượng lớn thuốc giả trị giá hơn 165 triệu euro.
Liên minh châu Âu đã bắt đầu áp dụng quy định mới, theo dõi đường đi của dược phẩm theo thời gian thực.
Nghĩa là mỗi hộp dược phẩm lưu hành trên thị trường châu Âu đều có một mã số định danh duy nhất nhờ công nghệ có tên là Data Matrix.
Từ tên thuốc, nước sản xuất, mã sản phẩm, mã lô hàng, ngày hết hạn, số series, các kho hàng và hiệu thuốc.
Tất cả mọi nơi hộp thuốc đi qua đều bị.
Bắt buộc phải quét mã số này đưa lên cơ sở dữ liệu chung.
Trong nỗ lực làm giảm phụ thuộc vào công nghệ Mỹ, Huawei, công ty công nghệ hàng đầu của Trung Quốc.
Đang đẩy nhanh sự có mặt của hệ điều hành Hongmeng OS trên thị trường bằng việc thử nghiệm nền tảng riêng của mình trên 1 triệu smartphone mới.
Những chiếc smartphone được cài hệ điều hành HongMeng OS của Huawei tương thích với tất cả các ứng dụng Android hiện tại.
Và tăng cường chức năng.
Bảo mật dữ liệu cá nhân. Công ty Huawei đã đăng ký thương hiệu Hongmeng OS tại một loạt quốc gia trên thế giới.
Từ Bắc Mỹ, châu Âu cho tới châu Á.
Cũng trong ngày hôm nay, Văn phòng Quản lý và Ngân sách Nhà Trắng khẳng định với Quốc hội Mỹ rằng cơ quan này sẽ đáp ứng thời hạn chót 2 năm.
Để cấm ký kết và thực thi các hợp đồng liên bang với các công ty có làm ăn với tập đoàn công nghệ Huawei của Trung Quốc.
Đây là một phần trong đạo luật chi tiêu quốc phòng tài khóa 2019 của Mỹ.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân.